Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến ba mẹ con tử vong xảy ra tại nhà xưởng chăn ga gối đệm ở xã Thanh Văn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 10 tháng 9, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy tại xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội, đã nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt. Vụ hỏa hoạn khiến cho ba nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy là ba mẹ con đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên, do bị ngạt khí nặng, cả ba người đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ hỏa hoạn cũng khiến một công an viên bị thương khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.